Cần vay tiền ngân hàng để trang trải cuộc sống, để đầu tư làm ăn.
Thế nhưng để đủ điều kiện vay tiền thì khách hàng lại phải mua một gói bảo hiểm nhân thọ.
Trị giá hàng chục triệu đồng.
Câu chuyện tưởng như là hết sức vô lý này lại diễn ra trong một thời gian dài.
Khiến cho nhiều người không khỏi bức xúc.
Và với những người lao động có mức thu nhập thấp.
Thì câu chuyện vay tiền ngân hàng đã khổ.
Giờ lại phải gồng thêm một khoản tiền bảo hiểm để đủ điều kiện vay.
Lại càng trở nên khó khăn hơn.
Trong vai trò là một khách hàng có nhu cầu mua nhà trả góp.
Phóng viên đã liên hệ với ngân hàng để được hướng dẫn làm thủ tục vay.
Và câu chuyện phải mua bảo hiểm nhân thọ mới đủ điều kiện làm hồ sơ vay vốn.
Cũng dần được hé lộ.
Anh là đóng trước 30% còn vay là 70%.
Dạ vâng, thì anh chọn cái gói hỗ trợ lãi suất của chủ đầu tư đúng không anh? À.
Nhưng mà anh bảo là anh có phải mua cái bảo hiểm gói vay hay là gì không nhỉ?
Thực ra là sẽ để chứng minh tài chính ý.
Thì nó sẽ có cái bảo hiểm.
Nhân thọ ấy anh.
Bảo hiểm nhân thọ.
Thì em sẽ cố gắng để em xem kiểm tra hồ sơ của mình ấy.
Thì để em tư vấn thêm ấy. Nhưng mà.
Thường cái gói bảo hiểm nhân thọ này anh em mua thì nó với giá tầm bao nhiêu nhỉ?
Để em xem cái mức thấp nhất cho anh nhé.
Ừ, em thì nhìn luôn cho anh em xem là thấp nhất là bao nhiêu. Dạ vâng.
Nó rơi khoảng tầm 15 triệu ạ.
Nhưng mà đây là của bảo hiểm của bên công ty nào em nhỉ?
À, là của bên FW.
FWD liên kết trực tiếp với Vietcombank ạ.
Mình.
Bảo hiểm nhân thọ là chúng tôi là không có nhu cầu.
Hoặc là nhiều người đã có rồi.
Mà bắt buộc phải mua thêm một khoản mà giá trị cũng không hề nhỏ đâu.
Khoảng 1% khoản vay.
Thì tôi thấy là cũng rất là bất hợp lý.
Mà nhiều người nó ảnh hưởng đến quyết định mua nhà.
Nhưng mà bởi vì rất là cần thiết nên là phải cố.
Như thế thì bị ảnh hưởng đến quyền lợi rất là nhiều.
Có lẽ phải có sự liên kết và móc nối giữa các ngân hàng với công ty bảo hiểm.
Thì mới có câu chuyện đi vay ngân hàng.
Phải kèm mua bảo hiểm nhân thọ.
Mỗi khách hàng đến gửi tiền hay đến vay tiền.
Đều được mời chào, thậm chí là ép mua bảo hiểm.
Nếu mua thì sẽ được hưởng lãi suất ưu đãi.
Sẽ được giải ngân nhanh.
Áp lực doanh số đã khiến cho các nhân viên ngân hàng.
Bằng mọi hình thức có được hợp đồng bảo hiểm.
Và gánh nặng đó lại tiếp tục được đặt lên vai của khách hàng.
Doanh nghiệp bảo hiểm, ngân hàng.
Phải hướng đến tối đa quyền lợi của khách hàng.
Và không ép KPI cho chính nhân viên của mình.
Quá lớn đối với cả doanh thu bảo hiểm.
Để nhân viên có những cái hành vi sai trái, tiêu cực.
Trong quá trình tư vấn cho khách hàng tham gia bảo hiểm.
Là không diễn ra.
Khi mà ép cái khách hàng mua bảo hiểm.
Nó xảy ra cái hệ lụy tương đối lớn.
Đó là thế này.
Bởi vì chúng ta biết rằng là.
Cái việc mà vay mượn trong nền kinh tế.
Nó cũng chỉ là một cái quan hệ dân sự bình thường thôi.
Nhưng khi mà chúng ta đang thiếu vốn.
Và đặc biệt là những cái doanh nghiệp hay người dân.
Mà thiếu vốn mà đến vay.
Thì là người ta đang có nhu cầu.
Và như vậy.
Nó làm cho những người đang gặp khó khăn.
Về tài chính lại càng khó khăn hơn.
Và muốn được vay.
Ở ngân hàng.
Người ta lại phải vay một cái lượng tiền lớn hơn.
Và cái việc mà vay nợ trả nợ.
Nó sẽ khó khăn hơn đối với những người đó.
Và rõ ràng là cái mục tiêu.
Mà người ta đưa ra.
Nó sẽ khó thực hiện hơn.
Khi mà buộc người ta phải.
Vừa vay nợ vừa mua bảo hiểm.
Có thể thấy.
Việc ép mua bảo hiểm khi vay ngân hàng.
Là điều hết sức vô lý.
Điều này cũng vô hình chung.
Tạo nên sự meo mó.
trong hoạt động thương mại
Giữa người vay và bên cho vay.
Do đó cần phải tăng cường quản lý thị trường bảo hiểm.
Làm lành mạnh hóa hoạt động ngân hàng.
Để đảm bảo quyền lợi hợp lý.
Chính đáng của tất cả các bên.
Là vấn đề cần được quan tâm xử lý.
Và hành vi ép khách mua bảo hiểm.
Không những là bất hợp pháp.
Mà còn làm cho bản chất nhân văn.
Của bảo hiểm bị meo mó.
Những hành vi này cần phải xử lý nghiêm minh.